Thông tin về vụ sạt lở đất ở Lâm Đồng đã làm cho 22 chiến sĩ bộ đội tử vong.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng khẳng định thông tin này đang lan truyền trên mạng xã hội.
Là bịa đặt và hoàn toàn không có thực.
Trước đó thì trên Facebook khu vực Lâm Đồng đã lan truyền thông tin có tựa đề như sau.
Vào sáng nay ngày 28 tháng 10, sạt lở đất ở Lâm Đồng, 22 chiến sĩ bộ đội tử vong.
Cùng với dòng trạng thái này thì bài viết còn kèm theo một số hình ảnh.
Liên quan đến vụ sạt lở đất xảy ra tại miền Trung vào mùa mưa năm trước.
Do không tìm hiểu kỹ thông tin, rất nhiều người đã tương tác với bài viết này.
Một số người cũng nhận ra là thông tin giả mạo, lên tiếng cảnh báo và tố giác tới cơ quan chức năng.
Và ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã kiểm tra xác minh và xác định thông tin này là hoàn toàn sai sự thật.